Sau một thời gian gửi phiếu bầu chọn trực tuyến cho phóng viên ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, ban tổ chức chương trình Giải âm nhạc Cống hiến đã công bố kết quả.
Cùng với đó, những gương mặt sáng giá của chiếc cúp cống hiến năm 2020 cũng đã lộ diện.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Ban tổ chức chương trình trao giải âm nhạc cống hiến không thể quy tụ phóng viên để tổ chức đêm trao giải như hàng năm.
Tuy nhiên, lễ công bố kết quả và trao giải vẫn diễn ra đúng như dự kiến.
Điều đặc biệt năm nay đó là ca sĩ Hoàng Thùy Linh với 4 đề cử đã chiến thắng ở cả 4 hạng mục là.
Bài hát của năm, music video của năm, album của năm và ca sĩ của năm.
Giải thưởng được xem là danh giá nhất.
Các giải thưởng khác, nhạc sĩ Huy Tuấn với Hò Dô đoạt chuỗi chương trình của năm.
Ca sĩ Tân Nhàn với chương trình Trở Về đoạt giải chương trình của năm.
Phan Mạnh Quỳnh đạt giải nhạc sĩ của năm.
AMI đoạt giải nghệ sĩ mới và nhóm DTAP đoạt giải nhà sản xuất của năm.
Với tiêu chí cao nhất là bảo đảm an toàn sức khỏe cho mọi người.
Ban tổ chức đã trao cúp cho 9 đề cử đoạt giải tại Văn phòng Báo Thể thao và Văn hóa.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và cả ở cơ sở ngoài báo.